Cục Hàng không Việt Nam cho biết từ 14 h ngày 21 tháng 2 năm 2022 đến 14 h ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Đường băng 25R 07L của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ tạm đóng cửa để sửa chữa nâng cấp.
Theo đó, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ đóng cửa từng phần để thi công kết nối các nhánh đường lăn song song.
Đang thi công với đường băng theo phương án đã được Cục Hàng không Việt Nam phê duyệt.
Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các hãng hàng không thực hiện việc trả slot không sử dụng theo quy định.
Sử dụng đúng slot, kế hoạch thời gian đến hoặc đi từ một sân bay theo phép bay đã cấp để tăng hiệu quả.
Trong việc điều phối sử dụng slot, đồng thời tăng cường khai thác các khung giờ đêm.